Thưa quý vị, trưa nay 23 tháng 4, trong khuôn khổ diễn đàn Tương lai ASEAN 2020.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Lào Sổn Sai Sĩ Phan Đôn.
Nước Chủ tịch ASEAN 2024 đã đồng chủ trì tọa đàm với các doanh nghiệp các nước ASEAN.
Và các đối tác với chủ đề Cộng đồng doanh nghiệp ASEAN gắn kết, tự cường và bền vững.
Nắm bắt thời cơ trong thời đại số.
Sự tọa đàm có Tổng thư ký ASEAN Kao Kim Hourn, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Lào, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Brunei.
Đại diện các hiệp hội, doanh nghiệp, nhà đầu tư của ASEAN và các đối tác.
Thủ tướng Lào Sỏn Say Sì Phan Đon cho rằng chuyển đổi số đang diễn ra mạnh mẽ không chỉ trong khu vực.
Mà trên toàn thế giới, diễn ra trong mọi mặt của đời sống xã hội.
Do đó cần có sự hợp tác chặt chẽ hơn giữa các chủ thể.
Trong đó có sự phối hợp giữa các doanh nghiệp, khối tư nhân với chính phủ các nước và giữa các nước với nhau.
Lãnh đạo các doanh nghiệp ASEAN.
Lãnh đạo ASEAN và các nước đối tác thảo luận sôi nổi về cơ hội.
Thách thức trong hợp tác kinh tế số của ASEAN.
Giải pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa ASEAN và đối tác trong phát triển kinh tế số.
Khuyến nghị hình thành hệ sinh thái kinh tế số ASEAN.
Yêu cầu đặt ra cho phát triển thương mại điện tử ở ASEAN hiện nay.
Thúc đẩy phát triển chuỗi cung ứng bán dẫn ở khu vực ASEAN.
Việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI trong quản trị doanh nghiệp và đề xuất hợp tác với các nước ASEAN.
Chuyển đổi số trong lĩnh vực thông tin, hợp tác xây dựng nguồn nhân lực số chất lượng cao.
Cải thiện môi trường đầu tư nhằm thu hút đầu tư công nghệ cao.
Hiện doanh thu kinh tế số năm 2023 của ASEAN ước đạt 100 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 8 lần so với năm 2016, dự báo đạt trên 1.000 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Hiệp định khung ASEAN về kinh tế số, gọi tắt là DEFA, sẽ hoàn tất vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Nhiều khả năng là hiệp định kinh tế số khu vực đầu tiên trên thế giới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao nhiều ý kiến phát biểu với sự hiểu biết sâu sắc.
Tâm huyết, xây dựng sát thực tiễn, thể hiện rõ sự quan tâm.
Mong muốn về thúc đẩy tương lai kinh tế số của ASEAN.
Theo Thủ tướng, trong thế giới ngày nay, cùng với chuyển đổi xanh.
Chuyển đổi số trở thành xu thế tất yếu, là những động lực tăng trưởng mới cho phát triển nhanh.
Bền vững vì tương lai thịnh vượng của ASEAN, khu vực và toàn cầu.
Với kế hoạch tổng thể số ASEAN 2025, ASEAN đã thống nhất cách tiếp cận tổng thể.
Để thúc đẩy chuyển đổi số toàn diện, coi đây là một động lực then chốt.
Để phát triển kinh tế bao trùm và bền vững.
Thủ tướng cho biết Việt Nam xác định rõ chuyển đổi số quốc gia.
Phát triển kinh tế số trên nền tảng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Là một định hướng phát triển chiến lược đến năm hai nghìn ba mươi.
Với quan điểm xuyên suốt trong chiến lược quốc gia phát triển kinh tế số.
Xã hội số là lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, là mục tiêu.
Động lực và là nguồn lực quan trọng của chuyển đổi số.
Thủ tướng mong muốn cộng đồng doanh nghiệp, nhà đầu tư ASEAN.
Và các đối tác tăng cường hợp tác, đồng hành và hỗ trợ thúc đẩy.
Ba lĩnh vực ưu tiên trong phát triển kinh tế số.
Gồm phát triển ngành công nghệ thông tin, truyền thông.
Thúc đẩy số hóa các ngành lĩnh vực gắn với ứng dụng khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo, nâng cao năng lực quản trị số, phát triển dữ liệu số.
Động lực tăng trưởng truyền thống như đầu tư, tiêu dùng, xuất khẩu. Đồng thời thúc đẩy mạnh mẽ số hóa gắn với ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong các ngành, lĩnh vực để tạo ra động lực tăng trưởng mới.
Thúc đẩy hợp tác hỗ trợ về nguồn lực, tài chính, tri thức.
Chuyển giao công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực, quản trị, thể chế số.
Để ASEAN và Việt Nam tham gia sâu hơn vào các khuôn khổ.
Cơ chế các chuỗi cung ứng về chuyển đổi số trong khu vực và trên thế giới.
Chú trọng xây dựng các tiêu chuẩn, tiêu chí, quy định chung về chuyển đổi số.
Trên phạm vi toàn cầu, tăng cường hợp tác, nâng cao năng lực quản trị số.
Bảo vệ người dân tiêu dùng, bảo đảm an ninh, an toàn thông tin.
An ninh mạng và an toàn dữ liệu.
Trên cơ sở khẳng định việc phát triển hệ sinh thái kinh tế số ASEAN vững mạnh.
Mang lại lợi ích cho toàn cầu. Thủ tướng đề nghị các đối tác của ASEAN.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ, hỗ trợ.
Đồng hành cùng ASEAN nói chung và Việt Nam nói riêng trong quá trình chuyển đổi số.
Thủ tướng kêu gọi các doanh nghiệp, nhà đầu tư tiên phong trong chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, phát triển kinh tế tuần hoàn, ứng dụng khoa học công nghệ.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo trong quá trình phát triển của ASEAN.
Thưa quý vị, tiếp Tổng thư ký ASEAN Kao Kim Hourn nhân chuyến thăm và làm việc.
Tham dự diễn đàn tương lai ASEAN tại Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Sau gần 6 thập kỷ hình thành và phát triển, ASEAN đã.
Đạt được nhiều thành tựu quan trọng, nhấn mạnh ASEAN cần tiếp tục ưu tiên.
Duy trì đoàn kết, độc lập tự cường và thích ứng trong môi trường khu vực và quốc tế đầy biến động.
Bảo đảm xây dựng một cộng đồng phát triển nhanh, bền vững, phù hợp với xu thế của thời đại.
Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ đánh giá cao đóng góp của Ban thư ký ASEAN.
Và cá nhân Tổng thư ký vào công việc chung của cộng đồng ASEAN.
Hoan nghênh và cảm ơn Tổng thư ký đã nhận lời mời tham dự diễn đàn tương lai ASEAN.
Gọi tắt là AFF, lần đầu tiên được tổ chức theo sáng kiến của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam dành nhiều tâm huyết cho sáng kiến này.
Với mong muốn AFF sẽ trở thành diễn đàn trao đổi các ý tưởng.
Sáng kiến thúc đẩy hợp tác khu vực, bổ trợ cho các diễn đàn, cơ chế chính thức của ASEAN.
Góp phần xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết, tự cường và phát triển bền vững.
Theo đó, Thủ tướng đánh giá cao bài phát biểu của Tổng thư ký tại diễn đàn.
Và trông đợi Tổng thư ký tiếp tục ủng hộ và đóng góp nâng tầm diễn đàn trong các năm tiếp theo.
Trao đổi về xây dựng cộng đồng ASEAN, Thủ tướng khẳng định sau gần 6 thập kỷ hình thành và phát triển.
ASEAN đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng, nhấn mạnh ASEAN cần tiếp tục ưu tiên duy trì đoàn kết.
Độc lập, tự cường và thích ứng trong môi trường khu vực và quốc tế đầy biến động.
Bảo đảm xây dựng một cộng đồng phát triển nhanh, bền vững, phù hợp với xu thế của thời đại.
Cho rằng ASEAN cần thúc đẩy quan hệ đối thoại với các nước đối tác, nhất là các nước lớn.
Theo hướng cân bằng, đa dạng hóa, đa phương hóa, lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Gia tăng điểm đồng, giảm thiểu bất đồng vì mục tiêu xây dựng môi trường hòa bình.
Hợp tác và phát triển ở khu vực và vì một ASEAN vững mạnh, độc lập, tự cường và chủ động thích ứng.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam ủng hộ nước Chủ tịch ASEAN 2024 Lào và đặc phái viên của Chủ tịch về Myanmar.
Cũng như Tổng thư ký ASEAN trong thúc đẩy triển khai đồng thuận 5 điểm.
Nhất là huy động hỗ trợ nhân đạo từ cộng đồng quốc tế cho người dân Myanmar.
Thông qua trung tâm AHA, góp phần giúp Myanmar vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Thủ tướng nhấn mạnh hơn lúc nào hết, ASEAN cần đoàn kết, thúc đẩy cách tiếp cận sáng tạo.
Đột phá hơn, hỗ trợ Myanmar tìm kiếm giải pháp khả thi, bền vững.
Vì lợi ích của người dân Myanmar, vì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Tổng thư ký ASEAN cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Thủ tướng Phạm Minh Chính và ban tổ chức AFF.
Khẳng định đây là sáng kiến quan trọng, thể hiện tầm nhìn chiến lược của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như của Việt Nam trong thúc đẩy hình thành một diễn đàn của riêng ASEAN về chính tương lai của ASEAN.
Về xây dựng cộng đồng, Tổng thư ký cho biết các nước đối tác luôn bày tỏ coi trọng quan hệ.
Và vai trò trung tâm của ASEAN, sẵn sàng hỗ trợ ASEAN triển khai các trọng tâm ưu tiên.
Ở từng trụ cột cộng đồng, nhất là về thương mại, đầu tư, đào tạo nguồn lực, giao lưu kết nối nhân dân.
Về vấn đề Biển Đông, Tổng thư ký hoan nghênh và đánh giá cao tư duy chiến lược.
Và cách tiếp cận đúng đắn của Việt Nam, mong muốn các bên thúc đẩy đàm phán.
Hướng tới hoàn tất một coc thực chất hiệu quả dựa trên luật pháp quốc tế.
Trong đó có UNCLOS năm 1982 và vì lợi ích của ASEAN. Nhân dịp này, Thủ tướng.
Và Tổng thư ký cũng trao đổi về các vấn đề liên quan khác trong hợp tác ASEAN như thúc đẩy các nỗ lực của Timor Leste.
Sớm trở thành thành viên đầy đủ của ASEAN, tăng cường năng lực của Ban thư ký ASEAN.
Thông qua tuyển dụng cán bộ có năng lực từ các nước, trong đó có Việt Nam.
Tiếp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi.
Thống nhất phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương đạt 18 tỷ usd vào năm 2028.
Và theo hướng cân bằng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính hoan nghênh Bộ trưởng Retno Marsudi thăm Việt Nam.
Và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 5 Ủy ban Hợp tác song phương Việt Nam Indonesia.
Đánh giá cao sự đóng góp quan trọng của Bộ trưởng cho thành công của Diễn đàn Tương lai ASEAN.
Góp phần hiện thực hóa tầm nhìn ASEAN tới năm 2045 về xây dựng cộng đồng ASEAN tự cường.
Bền vững và phát huy vai trò trung tâm trong các vấn đề khu vực.
Nhân dịp này, Thủ tướng chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đến Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Không ngừng phát triển mạnh mẽ, sâu sắc trên tất cả các lĩnh vực, hợp tác kinh tế là điểm sáng.
Trong ASEAN, Indonesia hiện là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Và Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Indonesia.
Kim ngạch thương mại sau 10 năm thiết lập khuôn khổ đối tác chiến lược tăng gần gấp 3 lần.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia nhất trí tiếp tục đẩy mạnh hợp tác.
Để sớm đưa quan hệ đối tác chiến lược lên tầm cao mới.
Thống nhất phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương đạt 18 tỷ usd vào năm 2028 và theo hướng cân bằng.
Bộ trưởng Ngoại giao Indonesia ghi nhận tích cực và cho biết sẽ chuyển các đề xuất của phía Việt Nam.
Đến các cơ quan liên quan của Indonesia để nghiên cứu, xem xét, tạo thuận lợi cho nông sản.
Và các sản phẩm Hà Lan của Việt Nam tiếp cận thị trường Indonesia.
Sớm cho phép xuất khẩu tôm hùm giống sang Việt Nam, tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực mới.
Mà hai bên có nhu cầu và còn nhiều tiềm năng dư địa.
Đặc biệt, Indonesia hoàn toàn nhất trí ủng hộ tầm nhìn sâu sắc của Việt Nam về tương lai của ASEAN.
Đánh giá cao vai trò dẫn dắt của Indonesia trong hợp tác ASEAN.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác.
Củng cố đoàn kết, vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong đó có việc ủng hộ Lào đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thúc đẩy triển khai tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Tăng cường đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN trong giải quyết các vấn đề khu vực.
Trong đó có duy trì lập trường chung ASEAN về vấn đề Biển Đông.
Và thúc đẩy thực hiện đồng thuận 5 điểm của ASEAN về vấn đề Myanmar.
Các thông tin thời sự đáng chú ý khác.
Trong phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào sáng nay.
Các thành viên ủy ban đã cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện chương trình giám sát năm hai nghìn hai mươi.
Và những tháng đầu năm 2024, dự kiến chương trình giám sát năm 2025 của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và tình hình triển khai thực hiện những tháng đầu năm 2024.
Thể hiện rõ.
Hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn bảo đảm đúng quy định, sát thực tiễn.
Chung những vấn đề nóng bức xúc nổi lên.
Hoạt động giám sát chuyên đề tiếp tục có nhiều đổi mới.
Hoạt động lấy phiếu tín nhiệm được tiến hành cẩn trọng, bảo đảm nghiêm túc theo quy định của pháp luật.
Công tác giám sát việc giải quyết khiếu nại, tố cáo, kiến nghị của cử tri ngày càng được tăng cường.
Đổi mới và trở thành hoạt động thường xuyên.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất năm 2025 sẽ giám sát hai chuyên đề.
Đó là việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo vệ môi trường và việc phát triển và sử dụng nguồn nhân lực.
Đáp ứng yêu cầu kinh tế xã hội, nhất là nhân lực chất lượng cao.
Cũng trong sáng nay, 100% thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội có mặt đã biểu quyết thống nhất.
Thành lập Cục Công nghệ Thông tin và Dữ liệu Kiểm toán thuộc Kiểm toán Nhà nước.
Trên cơ sở tổ chức lại trung tâm tin học.
Thưa quý vị, chiều nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Các ý kiến góp ý vào dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi thống nhất.
Cần ra soát, sửa đổi, bổ sung tổng thể theo hướng quy định rõ ràng, cụ thể các nội dung chính sách thuế.
Nghiên cứu sửa đổi bổ sung những nội dung phát sinh bất cập trong thực hiện.
Có đánh giá tác động cụ thể, đánh giá một số nội dung sửa đổi liên quan đến giá tính thuế.
Thời điểm xác định thuế giá trị gia tăng, thuế suất được quy định theo hướng giao chính phủ.
Hoặc Bộ trưởng Bộ Tài chính quy định chi tiết dẫn đến chưa bảo đảm tính cụ thể rõ ràng.
Đây là một cái luật thuế về chính sách, luật về nội dung.
Nhưng đúng là ngoài những cái quy định, những điều cấm trong cái luật quản lý thuế đã có rồi.
Thì do cái tính chất đặc thù của cái thuế giá trị gia tăng mà có thể nó phát sinh nhiều cái định dạng.
Nhiều cái hành vi vi phạm để mình có vừa có tác dụng là răn đe nữa. Thế rồi dễ cho vấn.
Đề thực hiện này thì có thể nghiên cứu ở trong cái quy định chung này thêm một cái điều.
Mà nói về những hành vi cấm và chế tài xử phạt trong cái trường hợp mà.
Mà chưa được cụ thể hóa trong luật quản lý thuế.
Như nhiều đồng chí đã nói, ví dụ như gian lận hóa đơn chứng từ.
Rồi vi phạm về thời gian nộp thuế, rồi khấu trừ thuế, rồi hoàn thuế.
Về định hướng tăng mức thuế suất phổ thông, cho rằng mức thuế tại Việt Nam hiện nay là thấp hơn.
So với các nước trong khu vực và trên thế giới. Chiến lược cải cách hệ thống thuế đến năm hai nghìn.
Cũng đã xác định định hướng nghiên cứu tăng thuế suất thuế giá trị gia tăng theo lộ trình.
Nhận định đây là định hướng phù hợp với xu thế chung của các nước trong khu vực và thế giới.
Và nhu cầu ngân sách nhà nước hiện nay. Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị.
Chính phủ đánh giá tác động đối với một số phương án tăng thuế suất theo lộ trình.
Để có thể cân nhắc khả năng quy định lộ trình tăng thuế suất trong dự án luật.
Một cách phù hợp sau khi nền kinh tế đã được phục hồi.

tôi là huấn luyện viên trung tâm hãy đăng ký kênh để nhận thông tin
Là tròn 4 năm. Cho nên là chúng tôi nghĩ là để giúp cho doanh nghiệp vượt qua những cái khó.

Đã phát biểu bế mạc phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về công tác lập pháp trong phiên họp 32, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận kỹ lưỡng.
Xem xét và cho ý kiến đối với 6 dự án luật và sẽ trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 7. Căn cứ vào kết luận của Ủy ban Thường.
Vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, các cơ quan hữu quan khẩn trương tiếp thu hoàn thiện hồ sơ, tài liệu để gửi đến đại biểu Quốc hội theo thời hạn quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và nội quy kỳ họp. Những cái gì mà đã xong rồi thì chúng ta cố gắng các cơ quan phối hợp để chúng ta gửi sớm cho đại biểu Quốc hội nghiên cứu.
Thứ hai, về công tác giám sát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe và cho ý kiến 4 báo cáo.
Một là kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và những tháng đầu năm 2024, dự kiến chương trình giám sát 25 của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
với cái tinh thần là hai nghìn hai mươi năm là năm cuối của nhiệm kỳ
Năm là năm cuối của nhiệm kỳ.
Chúng ta cũng tập trung chỉ là giám sát tối cao một cái chuyên đề đối với Quốc hội và một chuyên đề của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về công tác giám sát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào 4 báo cáo giám sát.
Trong đó cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Dự kiến chương trình giám sát năm 2025 của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội với tinh thần 2000.
Là năm cuối nhiệm kỳ nên chỉ tập trung giám sát tối cao một chuyên đề với Quốc hội.
Và một chuyên đề giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, giảm bớt nội dung liên quan giám sát chuyên đề.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến bước đầu.
Về dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến hết năm 2023.
Trên cơ sở ý kiến bước đầu này, các cơ quan hoàn thiện báo cáo gửi đại biểu Quốc hội nghiên cứu xem xét khi thông qua dự.
Và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Chủ tịch Quốc hội cho biết thêm sau từng nội dung, các phó Chủ tịch Quốc hội chủ trì đã có kết luận.
Và Tổng thư ký Văn phòng Quốc hội trình ban hành sớm.
Thưa quý vị, sáng ngày 23 tháng 4 tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Hội đồng khoa học các cơ quan trung ương phối hợp với tỉnh ủy Lạng Sơn tổ chức hội thảo khoa học quốc gia.
Về chủ đề một số vấn đề lý luận và thực tiễn về công tác tham mưu của các cơ quan đảng ở trung ương.
Và ở các tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương qua 40 năm thực hiện công cuộc đổi mới.
Tham dự hội thảo có các đồng chí đại diện lãnh đạo các ban cơ quan đảng trung ương.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Hội đồng Lý luận Trung ương.
Các bài tham luận và các ý kiến phát biểu tại hội thảo đã tập trung phân tích.
Làm rõ được một số vấn đề lý luận chung và khẳng định vị trí vai trò đặc biệt quan trọng của công tác tham mưu.
Góp phần quan trọng vào những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử qua 40 năm đổi mới.
Thông qua việc tham mưu giúp cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các tỉnh ủy, thành ủy ban hành.
Tổ chức thực hiện đường lối, chủ trương, quyết sách đổi mới.
Góp phần giữ vững, nâng cao vai trò lãnh đạo cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng.
Thưa quý vị, sáng nay, Viện Lịch sử Quân sự, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với quân khu 7, quân đoàn 4, sư đoàn 341.
Hội thảo khoa học chiến thắng Trảng Bom 27 tháng 4 năm 1975 trong chiến dịch Hồ Chí Minh.
Ý nghĩa lịch sử và bài học kinh nghiệm.
Trận đánh Trảng Bom ngày 27 tháng 4 mở màn chiến dịch Hồ Chí Minh ở hướng đông Sài Gòn.
Đã chọc thủng tuyến phòng thủ của địch, mở toang cánh cửa trên tuyến quốc lộ 1A.
Để đại quân ta tiến vào Sài Gòn, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước vào ngày 30 tháng 4 năm 1945.
Các tham luận và ý kiến phát biểu tại.
Hội thảo tiếp tục khẳng định sự lãnh đạo, chỉ đạo đúng đắn, sáng tạo của Bộ Chính trị.
Quân ủy Trung ương, Bộ Tư lệnh Chiến dịch Hồ Chí Minh, nhân tố đóng vai trò quyết định.
Để làm nên chiến thắng Trảng Bom là chiến thắng đầu tiên của chiến dịch Hồ Chí Minh.
Cùng với đó, phân tích làm sáng tỏ sự chủ động sáng tạo của Bộ Tư lệnh Quân đoàn 4.
Sư đoàn 341 trong chỉ đạo tiến hành công tác chuẩn bị và thực hành trận Trảng Bom.
Ngoài ra, nhiều ý kiến cũng khẳng định vị trí, ý nghĩa.
Giá trị to lớn của chiến thắng Trảng Bom với chiến dịch Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã tổ chức lễ thông xe cầu Châu Đốc bắc qua sông Hậu.
Nối thành phố Châu Đốc và thị xã Tân Châu. Đây cũng là một trong các sự kiện quan trọng.
Hướng đến chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Công trình do Ban Quản lý Dự án Công trình Giao thông và Nông nghiệp An Giang làm chủ đầu tư.
Với tổng giá trị gói thầu hơn 534 tỷ đồng, nguồn giống đầu tư từ ngân sách trung ương và ngân sách tỉnh.
Cầu có tổng chiều dài 667 m, rộng 14 m với 4 làn xe, được xây dựng bằng bê tông cốt thép vĩnh cửu.
Khổ thông thuyền chiều cao là 11 mét, cầu được hoàn thành sớm hơn thời gian dự kiến gần 8 tháng.
Đây là công trình giao thông quy mô lớn, có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, góp phần thông tuyến quốc lộ N1.
Kết nối theo trục ngang của các tỉnh Tây Nam Bộ, nằm trên trục hành lang biên giới các tỉnh như Long An, Đồng Tháp, An Giang và Kiên Giang.
Ngoài góp phần hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông đồng bộ liên dùng, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh An Giang cũng như khu vực, đồng thời gắn với mục tiêu đảm bảo quốc phòng an ninh khu vực biên giới phía Tây Nam của Tổ quốc.
Đấu thầu thành công 3.400 lượng vàng miếng.
Thăm hỏi hỗ trợ gia đình nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 10 người thương vong tại Yên Bái.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã tổ chức phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên năm 2023.
Tại Cục Quản lý Dự trữ Ngoại hối Nhà nước với sự tham gia của 7 ngân hàng và 4 doanh nghiệp dự thầu, 3.400 lượng vàng miếng đã được đấu thầu thành công. Ngân hàng Nhà nước thông báo trong phiên đấu thầu vàng miếng diễn ra sáng ngày 23 tháng 4 đã có hai thành viên trúng thầu là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB và Công ty Vàng bạc Đá quý Sài Gòn SJC. Tổng khối lượng trúng thầu.
Là 34 lô, tương đương với 3.400 lượng vàng trên tổng số 16.800 lượng vàng được chào bán. Giá trúng thầu cao nhất được xác định là 81 triệu 330 nghìn đồng trên một lượng, giá trúng thầu thấp nhất là 81 triệu 320 nghìn đồng trên một lượng.
Đây là phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên trong năm 2024 và là lượng vàng được Ngân hàng Nhà nước sản xuất và có trong kho.
Việc đấu thầu vàng của Ngân hàng Nhà nước được đưa ra trong bối cảnh giá vàng thế giới gần đây liên tục phá đỉnh, kéo theo đà tăng trong nước.
Do đó, đấu thầu vàng miếng thành công được kỳ vọng sẽ góp phần tăng cung vàng trên thị trường và hạ nhiệt giá vàng trong thời gian tới.
Thưa quý vị, những ngày này, nông dân tỉnh Phú Yên đang bước vào mùa cao điểm thu hoạch lúa đông xuân hai nghìn.
Năm nay, giá lúa tăng từ 1.000 đến 2.000 đồng một kg so với cùng kỳ vụ trước.
Năng suất cũng tăng cao.
Trong khi đó, chi phí thu hoạch không tăng, nông dân phấn khởi thu hoạch bằng máy gặt đập liên hợp rộn rã khắp các cánh đồng.
Vụ đông xuân 2023-2024, nông dân tỉnh Phú Yên gieo xạ 26.630 ha lúa.
Đến thời điểm này, bà con đã thu hoạch được hơn 14.000 ha, năng suất bình quân ước đạt 72 tạ trên 1
Ha, tăng từ 1 đến 2 tạ một ha.
Với vụ đông xuân trước. Với giá lúa dao động từ 8.000 cho đến 10.000 đồng một kg như hiện nay, sau khi trừ chi phí, nông dân thu lãi khoảng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, lúa đạt năng suất là do đủ nước tưới.
Bà con chủ yếu gieo trồng các giống năng suất cao, chất lượng tốt như Đài Thơm 8, Bắc Thịnh, Hà Phát 3, BDR 27, BDR 999, DV 108, OM 26965, PI 10.
Suốt vụ gặp thời tiết thuận lợi, lúa không bị ngã đổ, ít sâu bệnh hại, giá thuê máy gặt không tăng.
Chi phí đầu tư giảm so với vụ trước.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 4, lãnh đạo tỉnh ủy Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã đến thăm viếng chia buồn với gia đình 7 nạn nhân bị tử vong.
Trong vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào chiều ngày 22 tháng 4 tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Có trụ sở tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Tại các gia đình nạn nhân bị tai nạn lao động tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Đã thắp hương viếng người đã mất, hỏi thăm, bày tỏ sự sẻ chia sâu sắc trước nỗi đau, mất mát không gì có thể bù đắp được với người thân trong gia đình.
Đồng thời động viên các gia đình sớm vượt qua nỗi đau để ổn định cuộc sống.
Lãnh đạo tỉnh Yên Bái cũng đề nghị chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm, hỗ trợ về mặt đời sống tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Đoàn cũng đã trao tiền hỗ trợ của tỉnh cho gia đình các nạn nhân với mỗi trường hợp là 18 triệu đồng.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã đưa tin khoảng 13 h 30 phút chiều ngày 22 tháng 4, trong quá trình sửa chữa dây chuyền nghiền đá ở nhà máy xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Một sự cố xảy ra khiến 7 người tử vong và 3 người khác bị thương.